Nếu cho gia súc gia cầm ăn các loại rau như là bèo, rau muống hay thân chuối sẽ là bất hợp pháp.
Đây là quy định đang gây ra khá nhiều tranh cãi trong bản thông tư số 02 được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ban hành ngày 11 tháng 2 năm 2000.
Trong 18 loại thức ăn chăn nuôi theo tập quán không có danh mục các loại rau. Như vậy, các loại rau gần gũi ở các vùng nông thôn như rau muống, rau lang, thân chuối, bèo.
Và rất nhiều các loại rau khác sẽ không được sử dụng làm thức ăn cho gia súc gia cầm.
Quy định này mặc dù không nói cấm nhưng phải hiểu rằng được dùng cái này thì có nghĩa là cấm cái kia, như vậy là đã lạm quyền.
Nếu như cái gì độc hại, cái gì nguy hiểm đến sức khỏe con người thì có thể ban hành những cái danh mục để cấm.
Thế còn tất cả những cái gì không thuộc cái dạng cấm như thế thì người dân cũng như doanh nghiệp người ta phải được tự do kinh doanh, tự do hoạt động, tự do thực hiện.
Nhà bà Tuyết ở thôn Đình Sáu, xã An Nội, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Làm kinh tế nông nghiệp dựa vào ruộng lúa, đàn gà và chăn nuôi lợn.
Nếu phải sử dụng ngô cám để nuôi một con lợn xề thì một tháng bà phải mất chi phí 2 triệu đồng.
Nếu dựa vào rau bèo sẵn có trong vườn nhà thì bà đỡ tốn kém hơn.
Đi mua đong cám xong giết cho ăn thì nó cũng sẽ tốn, mà thu nhập thì không biết, thì chắc chắn thì nó cũng sẽ không lời lãi được bằng cho ăn rau bèo.
Thôn Đình Sáu, xã An Nội có khoảng 70 hộ dân làm kinh tế nông nghiệp theo mô hình vườn ao chuồng.
Người dân trồng nhiều loại rau vừa để gia đình ăn, vừa để chăn nuôi gia súc gia cầm.
Các loại rau như rau muống, rau lang, thân chuối là sẵn có nhất.
Đây cũng chính là các loại rau được sử dụng nhiều cho chăn nuôi.
Bình thường thì tôi nuôi lợn thì tôi thường cho ăn rau bèo với lại khoai dại để nấu với lại ngô với cám gạo của.
trong cái thông tư của bộ nông nghiệp
Trong cái thông tư của Bộ Nông nghiệp vừa rồi, toàn bộ những cái gì gọi là rau thì đều không được phép đưa vào, không được phép sử dụng vì không ở trong cái danh mục được sử dụng.
Thì đấy là nó trái với lại cái tập tục, trái với lại cái truyền thống, trái với cái thực tế ngàn đời nay.
Theo tập quán thì người dân có quyền sử dụng các loại thức ăn chăn nuôi phù hợp với hoàn cảnh ở địa phương mình.
Việc ban hành những văn bản trái khoáy xa với thực tế cần phải được xem xét lại, thu hồi và xử lý, tạo điều kiện thuận lợi cho đời sống sản xuất kinh doanh của người dân.